Xin kính chào quý vị và các bạn.
Nơi có nền nhiệt cao nhất là tại Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ.
Khi mức nhiệt cao nhất ngày mai giao động là từ 36 đến 39 độ.
Vùng núi phía Tây có nắng nóng gay gắt khi mức nhiệt vượt ngưỡng 40 độ.
Nền nhiệt cao nhất kết hợp với độ ẩm không khí thấp.
Nên người dân cần hạn chế các hoạt động ngoài trời vào thời điểm trưa chiều.
Cũng như là bổ sung đầy đủ khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Tuy ban ngày có nắng nóng nhưng về chiều tối Trung Bộ có thể xuất hiện mưa dông vài nơi.
Và những cơn dông nhiệt lúc cuối ngày có thể đi kèm với tố lốc cũng như là gió giật mạnh nguy hiểm.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Xa hơn ở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tiếp tục có nắng nóng.
Có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi còn cao hơn 37 độ.
Mưa rông cục bộ xảy ra chủ yếu vào chiều tối và tối.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trở lại Bắc Bộ, do ảnh hưởng của vùng thấp nóng phía Tây.
Nên tại đây nền nhiệt vẫn tăng mạnh.
Khu vực có nắng nóng và nắng nóng gay gắt cùng nền nhiệt giao động từ 22 cho đến 38 độ.
Về chiều tối thì khu vực cũng có mưa dông vài nơi.
Trong mưa dông thì cần đề cao cảnh giác với tố lốc cũng như là gió giật mạnh.
Đến với những thông tin thời tiết trên biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa phổ biến là không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió Nam đến Tây Nam mạnh cấp 4, cấp
5, nhiệt độ là từ 27 đến 34 độ.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ là từ 27 đến 36 độ.
Khu vực Hà Nội chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngày nắng nóng, nhiệt độ là từ 25 đến 37 độ.